Lễ ra mắt có sự tham gia của họa sĩ, nhà phê bình mỹ thuật Phan Cẩm Thượng và họa sĩ Trương Tiến Trà, người sáng lập.
Theo ông Trà, Artpink Studio đã hoạt động từ năm 2012 với nhiều khóa học chuyên sâu về nghệ thuật.
Tuy nhiên, để mở rộng mô hình phát triển, năm 2019, Artpink Studio đã mời nhà nghiên cứu mỹ thuật Phan Cẩm Thượng tư vấn và tham gia giảng dạy.
Từ đó hướng tới mục đích đưa Art Pink Studio trở thành trường đại học mỹ thuật tư nhân ở Việt Nam.
Theo nhà phê bình mỹ thuật Phan Cẩm Thượng, sự khác biệt của Art Pink Studio đó là giáo dục về thẩm mỹ và tư duy về nghệ thuật.
Để từ đó các học viên phát triển bản thân.
Với một giáo trình mở, các học viên có thể tìm con đường ngắn nhất để phát triển cho mình kỹ năng mà có thể phải mất nhiều thời gian để học ở các trường đại học trong nước.